Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại, 15 ca nhiễm COVID-19 tại Việt Nam đã được điều trị thành công.
Trong hoàn cảnh hiện tại, các chuyên gia nhìn nhận thế nào về tình hình dịch bệnh tại Việt Nam?
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đầu năm 2000, Việt Nam có 34 trường hợp bị nhiễm dịch SARS.
Nhưng đã được ngành y tế tập trung điều trị và chữa khỏi cho 34 trường hợp.
Gần 20 năm sau, Việt Nam có 16 ca nhiễm COVID-19.
Với kinh nghiệm tích lũy từ trước đó, cùng với sự chủ động tích cực của ngành y tế.
Trên 16 ca nhiễm này đã được xuất viện, thể hiện năng lực điều trị của các bác sĩ Việt Nam. Về bệnh cảnh lâm sàng, những ca ở Việt Nam là nó tương đối nhẹ, nó chỉ một vài trường hợp các cái biểu hiện nó có viêm phổi thôi. Và lại với cái năng lực của chúng ta hiện nay, với cái lượng ca ít như vậy thì cái việc điều trị nó không có khó khăn gì, và chúng ta hoàn toàn có thể điều trị những cái ca bệnh hỗ trợ được tốt.
Cho đến nay đã tất cả các ca bệnh đã ra viện. Trong khi đó, hàng nghìn ca nghi nhiễm từ vùng dịch trở về đang được cách ly theo dõi sức khỏe.
Hơn 1.000 ca có kết quả xét nghiệm âm tính.
Dưới sự chỉ đạo của chính phủ, các bộ ngành địa phương đã vào cuộc ngay từ khi xuất hiện ca nhiễm đầu tiên.
Tuyên truyền nâng cao nhận thức cho người dân phòng chống dịch ngay tại cộng đồng.
Việt Nam đã xây dựng một hệ thống y tế dự phòng và điều trị bệnh dịch đồng bộ kịp thời.
Chắc chắn từ trung ương đến địa phương.
WHO ghi nhận Việt Nam đang ứng phó với dịch bệnh này rất tốt.
Việt Nam đã kích hoạt hệ thống ứng phó ở giai đoạn ngay khi dịch bắt đầu.
Đã tăng cường hệ thống giám sát, đảm bảo các cơ sở y tế.
Có các biện pháp phòng chống lây nhiễm và quản lý ca bệnh.
Cũng như tăng cường công tác xét nghiệm trong phòng thí nghiệm.
Đồng thời phối hợp với thông tin đa ngành.
Chúng ta cần tiếp tục nỗ lực ngăn chặn lây lan của bệnh.
Vậy câu hỏi đặt ra, trong hoàn cảnh dịch bệnh trong nước đang được kiểm soát rất tốt.
Chưa có ca nào tử vong, các ca nghi nhiễm đều được phát hiện nhanh chóng và cách ly kịp thời.
Chúng ta có nên sớm ngắt dịch và đưa các hoạt động kinh tế xã hội trở lại bình thường hay không? Khi chúng ta không thấy nó dịch nó lan tràn ra cộng đồng thì các cái sinh hoạt bình thường nó sẽ trở lại.
Nhưng không có nghĩa là loại trừ được virus.
Tổ chức Y tế Thế giới đồng ý với các quyết định của Việt Nam.
Miễn là phù hợp với luật pháp của Việt Nam và nghị định hướng dẫn thi hành.
Mặc dù hiện tại Việt Nam chưa ghi nhận ca nhiễm COVID-19 nào mới.
Tuy nhiên, tình hình dịch trên thế giới vẫn đang diễn biến phức tạp.
Những trường hợp di chuyển từ quốc gia có vùng dịch đến Việt Nam.
Chính là nguy cơ mà chúng ta phải cẩn trọng trong thời gian tới.
Khó có thể lường trước được sẽ có bao nhiêu công dân Việt Nam.
Từ Trung Quốc trở về và bao nhiêu công dân Trung Quốc sang Việt Nam trong thời gian tới.
Do đó, Chính phủ, Bộ Quốc phòng đã sẵn sàng các phương án chốt chặn.
Ngay từ cửa khẩu, biên giới, các con đường chính ngạch tiểu ngạch vào Việt Nam.
Toàn quân đã thành lập kiện toàn 7 bệnh viện dã chiến truyền nhiễm.
Tổ chuyên khoa tăng cường, 5 đội và 154 tổ phòng chống dịch.
Đội cơ động của các bệnh viện.
Chuẩn bị hàng nghìn giường sẵn sàng tiếp nhận cách ly điều trị người bệnh.
Tại Hà Nội.
Bộ Tư lệnh Thủ đô đã chuẩn bị sẵn sàng cơ sở vật chất.
Phục vụ bà con trở về từ Trung Quốc hoặc nơi có dịch.
Các phòng đều được khử trùng đảm bảo vệ sinh phòng dịch.
Bố trí đủ các điều kiện thiết yếu, dụng cụ cấp dưỡng cho nhân dân sử dụng.
Trong trường hợp nếu mà dịch mà chúng ta kiểm soát không tốt.
Mà nó bùng phát và lây lan trên diện rộng.
Thì Bộ Tư lệnh Thủ đô đã có các cái phương án dự phòng.
Ví dụ ngay trung tâm này chúng tôi có thể là mở rộng được các cái giường.
Để tiếp nhận thêm khoảng độ 200 công dân.
Đồng thời thì Bộ Tư lệnh Thủ đô cũng đã chuẩn bị một số đơn vị khác.
Như là tiểu đoàn công binh 544, thế rồi trung tâm sát hạch lái xe của Bộ Tư lệnh Thủ đô.
Và chúng tôi có thể là tiếp nhận được khoảng độ từ 400 đến 600 công dân.
Quân đội sẽ phối hợp chặt chẽ với ngành y tế và các cơ quan liên quan.
Để theo dõi chăm sóc sức khỏe, tiến hành khám sàng lọc.
Nhằm sớm phát hiện những người mắc bệnh để tổ chức điều trị theo quy định.
Chúng tôi đã phối hợp với Sở Y tế, trong đó là Sở Y tế tăng cường.
Cho Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội là 5 cái đội phòng chống dịch cơ động.
Ở cái địa điểm này là có 3 đội và ở cái địa điểm ở dưới Xuân Mai thì có 2 đội.
Sẽ phối hợp với quân y của Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội.
Chúng tôi sẽ tiếp nhận, từ khâu tiếp nhận, sau đó là gì theo dõi y tế hàng ngày.
Chăm sóc sức khỏe, kể cả người ta bị những cái bệnh thông thường.
Là vẫn được điều trị.
Chính phủ, Bộ Quốc phòng và.
Các bộ ngành địa phương đang làm hết sức mình vì sức khỏe của đồng bào.
Với tinh thần, cho đến khi nào dịch bệnh được dập tắt từ phía nguồn.
Thì khi đó chúng ta mới có thể yên tâm.